Xin kính chào quý vị và các bạn.
Cơ quan an ninh điều tra Công an thành phố Hà Nội vừa khởi tố 14 bị can để điều tra về tội mua bán trái phép hóa đơn với giao dịch lên tới hàng nghìn tỷ đồng.
Trong khi đó, cơ quan công an đã tạm giam đối với 13 đối tượng, có một đối tượng được tại ngoại do nuôi con nhỏ dưới 36 tháng tuổi.
Từ khoảng năm 2017, các đối tượng mua lại pháp nhân từ nhiều công ty với giá từ 15 đến 20 triệu đồng một công ty.
Sử dụng căn cước công dân, chứng minh nhân dân của người khác đứng tên giám đốc, ký giả chữ ký giám đốc.
Qua đó quản lý hồ sơ pháp nhân, con dấu công ty, hóa đơn giá trị gia tăng, biến các công ty này thành công ty ma.
Các đối tượng môi giới mua bán hóa đơn với giá từ 2 đến 4% tổng giá trị tiền hàng.
Trước thuế ghi trên hóa đơn, sau đó bán lại cho khách với giá là tám.
Đến 8,5%, thanh toán bằng tiền mặt hoặc chuyển vào tài khoản cá nhân của các đối tượng.
Tính đến ngày 18 tháng 11, qua tiến hành đấu tranh khám xét nơi ở, nơi làm việc của 14 đối tượng.
Cơ quan an ninh điều tra thu giữ hơn 20 dấu tròn pháp nhân của các công ty ma.
Nhiều quyển hóa đơn giá trị gia tăng, các chứng tử cùng các đồ vật liên quan.
Con số thống kê ban đầu cho thấy giá trị hàng hóa trước thuế ghi trên các hóa đơn.
Mà các đối tượng bán ra cho khách hàng lên đến 1.000 tỷ đồng.
Các đối tượng hưởng lợi bất chính hàng chục tỷ đồng.
Như đã thông tin, khu vực miền Trung tiếp tục có mưa lớn, nước lũ trên các sông dâng cao.
Khiến nhiều khu vực dân cư bị cô lập, giao thông chia cắt.
Lực lượng công an phải dùng cano để hỗ trợ người dân di rời đến nơi an toàn.
Và kịp thời đưa một trường hợp đi cấp cứu.
Từ chiều ngày 30 tháng 11, các địa phương dọc sông Ba qua địa bàn tỉnh Phú Yên đã bị ngập sâu.
tại thành phố tuy hòa đến mười bảy h

Từ sông Ba đã dâng cao gây ngập nhiều khu dân cư tại phường 6 và xã Bình Ngọc.
Mưa lớn, nước lũ dâng cao đã gây chia cắt giao thông trên các tuyến quốc lộ 29, 25, 19C qua địa bàn tỉnh.
Đặc biệt đã xảy ra sạt lở đất đá tại km 100+200 quốc lộ 19C, khu vực đèo Trà Khê, thôn Ma Gú, xã Sơn Phước, huyện Sơn Hòa.
Một lượng đất đá lớn đã sạt xuống che chắn hết mặt đường.
Lực lượng chức năng địa phương đã tổ chức phân luồng.
Hướng dẫn các phương tiện lưu thông qua khu vực.
Trước tình hình mưa lớn trên diện rộng và lũ lụt trên các sông.
Để đảm bảo an toàn tính mạng và tài sản của người dân.
Tỉnh Phú Yên đã di rời 3.000 hộ dân với hơn 11.400 nhân khẩu.
Tại các vùng trũng thấp, ngập lụt, sung yếu các huyện Sơn Hòa, Sông Hinh, Đồng Xuân, Tuy An và thành phố Tuy Hòa đến nơi an toàn.
Tại Bình Định, mưa như trút nước liên tiếp trong nhiều ngày cùng với nước lũ từ thượng nguồn ồ ạt đổ về.
Đã khiến hàng nghìn hộ dân ngập chìm trong nước lũ.
Một số khu dân cư ngập sâu hơn 1 mét bị cô lập hoàn toàn.
Đặc biệt tại xã Phước Nghĩa, lực lượng chức năng huyện Tuy Phước đã phải dùng cano để hỗ trợ người dân tại vùng bị ngập sâu đến nơi an toàn.
Trong khi đó tại các huyện Hoài Ân, An Lão, nước lũ trên các sông tiếp tục dâng cao khiến nhiều tuyến đường khu dân cư bị ngập sâu.
Đặc biệt tại huyện An Lão đã xuất hiện trên 10 điểm sạt lở, chính quyền địa phương khẩn cấp di rời người dân đến nơi an toàn.
Theo báo cáo nhanh, trên 23.000 ngôi nhà ở các huyện, thị xã, thành phố của tỉnh Bình Định bị ngập trong nước lũ.
Một người bị nước lũ cuốn trôi mất tích, một người tử vong vì nước lụt.
Toàn tỉnh có 8 ngôi nhà bị sập, 17 km kênh mương bị hư hỏng, 26 đập tạm bị phá hủy, tổng thiệt hại 124 tỷ đồng.
Từ tháng 12 này, nhiều chính sách mới liên quan đến công chức viên chức, thuế và bảo hiểm sẽ có hiệu lực.
Nghị định 103/2010 NDCP của Chính phủ về mức thu lệ phí trước bạ đối với ô tô và các loại xe tương tự xe ô tô sản xuất lắp ráp trong nước.
Có hiệu lực từ ngày hôm nay, ngày 1 tháng 12 năm 2021, đến hết ngày 31 tháng 5 năm 2022.
Theo đó, mức thu lệ phí trước bạ bằng 50.
Đơn cử theo quy định cũ, mức thu lệ phí trước bạ lần đầu đối với ô tô chở người từ 9 chỗ trở xuống là 10%.
Nếu được giảm 50.
Thì mức thu lệ phí trước bạ sẽ giảm còn 5%.
Xe đang hoạt động kinh doanh vận tải phải thực hiện đổi sang biển số nền màu vàng, chữ và số màu đen.
Trước ngày 31 tháng 12 năm 2021, thay vì nền màu trắng như trước đây.
Nội dung này được Bộ Công an nhấn mạnh tại thông tư 58/2020 TT-BCA.
Những loại xe phải đổi sang biển số nền màu vàng bao gồm.
Xe taxi, xe khách tuyến cố định nội tỉnh liên tỉnh.
Xe buýt tuyến cố định, nội tỉnh liên tỉnh. Xe.
Chở khách theo hợp đồng, không theo tuyến cố định.
Xe chở khách du lịch.
Nếu không thực hiện đổi sang biển số vàng trước ngày 31 tháng 12 năm 2021.
Chủ xe sẽ bị xử phạt từ 2 đến 4 triệu đồng nếu là cá nhân.
Và từ 4 đến 8 triệu đồng nếu là tổ chức do không chấp hành quy định về biển số.
Từ ngày 23 tháng 12, Nghị định 97 của Chính phủ sẽ có hiệu lực thay đổi việc cấp giấy chứng nhận bảo hiểm cháy nổ bắt buộc.
theo đó từ ngày hai mươi ba tháng mười hai nghị định chín mươi bảy của chính phủ sẽ có hiệu lực thay đổi việc cấp giấy chứng nhận bảo hiểm cháy nổ bắt buộc

Doanh nghiệp bảo hiểm sẽ được chủ động thiết kế giấy chứng nhận bảo hiểm cháy nổ bắt buộc.
Tuy nhiên, trên giấy chứng nhận vẫn phải đảm bảo có các nội dung theo quy định.
Người dân đi làm căn cước công dân sẽ giảm 50% lệ phí đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2021.
Cụ thể, nếu chuyển từ chứng minh nhân dân sang căn cước công dân, mức lệ phí là.

cụ thể nếu chuyển từ chứng minh nhân dân sang căn cước công dân lệ phí là hai mươi năm đồng
Và cấp lại thẻ căn cước công dân, lệ phí là 35 đồng.
Từ sau ngày 31 tháng 12 năm 2021, mức lệ phí trên tăng gấp đôi.
Từ ngày 10 tháng 12 tới đây, Nghị định 89/2010 NDCP sửa đổi.
Bổ sung Nghị định 101/2017 NDCP về đào tạo bồi dưỡng cán bộ công chức viên chức sẽ chính thức có hiệu lực.
một trong những nội dung đáng chú ý nhất của nghị định này là chính thức không còn
Nghị định này là chính thức không còn.
Quy định công chức phải đi học bồi dưỡng ngoại ngữ, tin học như trước đây.
Mà chỉ còn phải học bồi dưỡng lý luận chính trị, kiến thức quốc phòng và an ninh.
Kiến thức, kỹ năng quản lý nhà nước, kiến thức, kỹ năng theo yêu cầu vị trí việc làm.
Từ hôm nay, luật sửa đổi bổ sung một số điều của Bộ luật tố tụng hình sự chính thức có hiệu lực.
Lực lượng công an xã sẽ được tăng thêm một số thẩm quyền trong việc tiếp nhận, xử lý tin báo tố giác tội phạm.
Quy định mới này được đánh giá sẽ giúp lực lượng công an.
Phục vụ nhân dân, đảm bảo an ninh trật tự tại cơ sở tốt hơn.
Nhận được tin báo của anh Hầu A Lềnh, chú tại xã Quảng Lâm, về việc có đối tượng xấu.
Đang lẻn vào cắt trộm hàng rào bao quanh trang trại của gia đình.
Lực lượng công an xã đã lập tức xuống hiện trường cùng người dân bắt giữ các đối tượng vi phạm.
Nói chung là bà con đây thì rất là ủng hộ các đồng chí và các đồng chí cũng rất là nhiệt tình.
Hay trong công việc, một khi nhận được đơn thư khiếu nại hay là gọi điện báo trình báo về tố giác tội phạm thì các đồng.
Chí lập tức có mặt luôn và hoạt động cũng rất là nhanh.
Tuy nhiên, không phải vụ việc nào lực lượng công an xã Quảng Lâm cũng có thể xử lý ngay khi có tin báo tố giác.
Bởi trước đây, theo quy định cũ, nếu không trực tiếp bắt quả tang vụ việc.
Lực lượng công an xã chỉ có thể tiếp nhận tin báo tố giác.
Và phải chuyển hồ sơ vụ việc lên cho cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện.
Trong vòng 24 giờ thời gian để xác minh truy viết tội phạm nóng.
Thì thời gian là rất là ít.
Vì là khó khăn đầu tiên là đường xá đi lại.
Thì tôi mong tăng thẩm quyền như thẩm quyền cái điều tra xác minh ban đầu.
Kéo dài thời gian và tăng thẩm quyền cho công an xã chính quy.
Để khắc phục những bất cập trong thực tế.
Theo quy định mới của luật sửa đổi, bổ sung một số điều của Bộ luật Tố tụng hình sự.
Từ ngày 1 tháng 12, công an xã, phường, thị trấn, đồn công an.
Có trách nhiệm tiếp nhận tố giác tin báo về tội phạm.
Lập biên bản tiếp nhận, tiến hành kiểm tra, xác minh sơ bộ.
Quy định mới này được đánh giá cao.
Bởi nó sẽ giúp lực lượng công an xã phát huy tốt hơn nữa vai trò chính quy.
Triển khai công an chính quy rồi.
Là một cấp công an rồi.
Thì cái việc tăng thẩm quyền trong cái việc xử lý tin báo tố giác tội phạm cho công an xã.
Là hết sức cần thiết và phù hợp với tình hình thực tế.
Và với cái việc tăng của công an xã như công an phường hiện tại.
Thì tôi thấy rằng là sẽ là rất phù hợp với đặc thù.
Đặc biệt là cái địa bàn miền núi biên giới như Mường Nhé.
Mà các cái vụ việc xảy ra thì đều là ở các cái thôn bản rất xa.
Và công an xã là anh em đào tạo chính quy.
Cho nên là cái việc mà xử lý tin báo tố giác, xác minh sơ bộ ban đầu.
Là tôi thấy là hoàn toàn có thể làm được.
Giải quyết yêu cầu là qua dịch bệnh thiên tai.
Thì phải nói là cái đời sống xã hội nó phát sinh nhiều vấn đề.
Mà nó phát sinh tội phạm.
Thế thì cái việc mà tăng cường lực lượng vô cơ sở để giải quyết ngay đó.
Nó góp phần cho việc ổn định an ninh trật tự.
Cả trước mắt lẫn lâu dài.
Là một cái nền cơ sở về an ninh cơ sở của chúng ta.
Việc tăng thẩm quyền cho lực lượng công an xã.
Theo quy định mới của luật.
Được kỳ vọng sẽ kịp thời giảm tải khối lượng công việc rất lớn.
Cho cơ quan điều tra công an cấp huyện.
Ở các địa phương trong tiếp nhận tố giác.
Tin báo về tội phạm, kiến nghị khởi tố.
Qua đó giúp lực lượng công an làm tốt hơn.
Nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự.
Bảo vệ cuộc sống bình yên của nhân dân.
Ngay từ cơ sở.
Xin mời quý vị cập nhật một số thông tin nổi bật.
Trên các báo số ra sáng ngày hôm nay.
Theo báo Lao Động.
Nhiều địa phương trên cả nước.
Đã bắt đầu cho phép học sinh đi học trở lại.
Sau một thời gian dài tạm dừng đến trường.
Để phòng chống dịch covid mười chín.
Tại Hà Nội, ngành giáo dục đang gấp rút.
Giả soát các yếu tố dịch tễ, chuẩn bị cơ sở vật chất.
Nhân lực, sẵn sàng mở cửa.
Đón học sinh trung học phổ thông trở lại trường.
Từ ngày 6 tháng 12 tới.
Theo thống kê của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Tính đến ngày 30 tháng mười.
Cả nước có 9 tỉnh thành phố cho phép.
100% học sinh các cấp đến trường.
Là Bắc Cạn, Cao Bằng, Hòa Bình.
Con Tum, Lai Châu, Ninh Bình.
Thanh Hóa, Yên Bái, Hà Giang.
Ngoài ra có 20 tỉnh thành dạy học trực tuyến.
và qua truyền hình.
Bốn tỉnh thành còn lại kết hợp vừa dạy học trực tiếp.
Vừa học trực tuyến và qua truyền hình.
Để học sinh được trở lại trường an toàn.
Theo từng cấp độ dịch.
Thứ trưởng Bộ Giáo dục Đào tạo Ngô Thị Minh cho biết.
Bộ đã đề nghị địa phương.
Thực hiện mạnh mẽ hơn nữa.
Chủ trương thích ứng an toàn, linh hoạt.
Kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Theo nghị quyết 128.
Cụ thể, những địa bàn thuộc cấp độ dịch 1 và 2.
Địa phương cần tạo điều kiện tốt nhất.
Cho học sinh, kể cả trẻ mầm non.
Được đi học trực tiếp.
Khi học sinh quay trở lại trường học.
Thì phải đảm bảo an toàn nhất cho các em.
Theo Kinh tế và Đô thị.
Tính đến nay.
Trên cả nước đã có 34 tỉnh thành phố.
Triển khai tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi.
Với hơn 3,5 triệu mũi tiêm.
Đã được thực hiện.
Các chuyên gia y tế khẳng định.
Tiêm vaccine COVID-19 cho trẻ em.
Là cách thức hiệu quả để tăng độ bao phủ.
Miễn dịch cộng đồng.
Nhằm tạo lá chắn thép an toàn trước đại dịch.
Hiện nay một số vaccine phòng covid mười chín.
Theo hướng dẫn của nhà sản xuất.
Đã có chỉ định tiêm chủng cho trẻ em.
Từ 12 đến 17 tuổi.
Các kết quả nghiên cứu.
Của nhà sản xuất cũng cho thấy.
Tiêm vaccine covid mười chín cho trẻ em.
Có hiệu quả phòng bệnh tương tự.
Như ở người từ 18 tuổi trở lên.
Vì vậy, hầu hết các nước trên thế giới.
Đã chỉ định tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Cho trẻ em.
Giám đốc Bệnh viện Nhi Trung ương.
Nguyễn Minh Điển cho biết.
Cũng như các virus gây bệnh đường hô hấp khác.
Khi trẻ nhiễm covid mười chín.
Cũng đối diện với nguy cơ viêm phổi, suy hô hấp.
Nhiễm trùng xoang, tai.
và đặc biệt là hội chứng viêm đa cơ quan.
Có thể dẫn đến tử vong.
Những trẻ có nguy cơ trở nặng.
Thường là những trẻ có bệnh nền.
Vì vậy, việc tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Có ý nghĩa vô cùng quan trọng.
Bảo vệ sức khỏe cho trẻ.
Cũng như góp phần tạo miễn dịch cộng đồng.
Nhất là khi thế giới phải đối mặt.
Với nhiều biến chủng nguy hiểm như hiện nay.
Theo Giám đốc Sở Y tế Hà Nội.
Trần Thị Nhị Hà, điều trị F không thể nhẹ.
Và không triệu chứng tại nhà.
Là quyết định quan trọng của thành ủy, thành phố.
Và phù hợp với chiến lược chống dịch.
Trong giai đoạn hiện nay.
Ghi nhận trên báo Công an Nhân dân.
Giám đốc Sở Y tế Hà Nội cho biết.
Đây là quyết định quan trọng của thành ủy, thành phố.
Và phù hợp với chiến lược chống dịch.
Trong giai đoạn hiện nay.
Bởi trong những ngày gần đây, số ca mắc COVID-19 tăng cao.
Đặc biệt là số ca bệnh nhẹ không triệu chứng.
Theo bà Hà, điều trị F không thể nhẹ tại nhà.
Sẽ tạo điều kiện thuận lợi cho người dân.
Cũng như đảm bảo đáp ứng công tác y tế kịp thời.
Việc điều trị F không thể nhẹ tại nhà.
Sẽ giúp người dân được tiếp cận với dịch vụ y tế.
Từ sớm từ xa theo đúng tinh thần chỉ đạo của Thủ tướng.
Và phù hợp với chiến lược thích ứng an toàn, linh hoạt hiện nay.
Tiếp theo chương trình, xin mời quý vị cùng đến với bản tin sáng phương Nam.
Xin mời anh Đào Duy ạ.
Cảm ơn biên tập viên Hồng Nhung.
Thưa quý vị và các bạn, hiện nay dịch Covid-19.
Vẫn còn diễn biến khá phức tạp ở đồng bằng sông Cửu Long.

Tiếp tục tăng cao tại các địa phương.
Khiến cho hệ thống y tế tại một số tỉnh rơi vào cảnh quá tải.
Mỗi ngày, đồng bằng sông Cửu Long ghi nhận hơn 2.000 ca mắc mới.
Đáng lo ngại là số ca f phát hiện ngoài cộng đồng.
Có chiều hướng tăng mạnh dẫn đến áp lực cho hệ thống y tế.
Tại tỉnh Cà Mau hiện đang điều trị cho hơn 4.000 người.
Đã vượt ngưỡng công suất tiếp nhận điều trị tại các cơ sở y tế trong tỉnh.
Để giảm tải áp lực trong tình thế ca mắc mới tăng cao.
Cà Mau thí điểm cách ly điều trị cho 1.215 f không triệu chứng.
Hoặc triệu chứng nhẹ tại nhà.
Tỉnh này thành lập 101 trạm y tế lưu động để hỗ trợ điều trị cho người dân.
F tăng mạnh cũng khiến cho hệ thống y tế ở Sóc Trăng quá tải.
Bên cạnh đó, nguồn nhân lực y tế cũng đang gặp khó khăn.
Một phần do số lượng nhân viên y tế bị lây nhiễm nhiều phải cách ly điều trị.
Phần khác lực lượng y tế phải phân bổ ra để triển khai trạm y tế lưu động.
Từ nay đến cuối năm bước vào giai đoạn thời tiết giao mùa.
Nguy cơ dịch Covid-19 dễ lây lan hơn.
Do đó, tỉnh Kiên Giang đang rà soát đẩy nhanh tiến độ bao phủ vaccine cho người dân.
Ủy ban nhân dân tỉnh yêu cầu các địa phương lập danh sách trường hợp chưa tiêm vaccine ngừa covid mười chín.
Nếu để sót thì Chủ tịch Ủy ban nhân dân cấp huyện chịu trách nhiệm.
Sau ngày 31 tháng 12, những ai không thuộc đối tượng chống chỉ định tiêm vaccine covid mười chín.
Mà chưa tiêm sẽ bị hạn chế một số hoạt động ngoài công cộng.
Còn tại An Giang, tỉnh này vừa hạ cấp độ dịch từ cấp 3 xuống cấp 2 nhờ độ bao phủ vaccine.
Đến nay, An Giang đã tiêm vaccine ngừa Covid 19 mũi 1 cho hơn 96%.
Mũi 2 hơn 88% người dân từ 18 tuổi trở lên.
Tỷ lệ tiêm chủng mũi 1 ở trẻ từ 12 đến 17 tuổi là trên 74.
Tuy nhiên, các chuyên gia y tế cảnh báo dịch Covid-19 sẽ còn diễn biến phức tạp.
Do đó, để đảm bảo an toàn, một trong những giải pháp cần tăng cường.
Là người dân phải tiếp tục thực hiện nghiêm các biện pháp về 5K.
Hiện nay lượng rác thải y tế chưa được xử lý đang tồn đọng với khối lượng lớn.
Tại Bệnh viện Đa khoa Cà Mau.
Và một số bệnh viện dã chiến ở địa phương.
Trong khi đó, số ca mắc Covid-19 liên tục tăng.
Khiến cho lượng rác thải y tế phát sinh ngày càng nhiều.
Và vượt quá khả năng xử lý của các bệnh viện.
Từ đầu tháng 10 đến nay, trung bình lượng rác thải y tế phát sinh.
Từ 1,5 đến gần 2 tấn một ngày.
Cụ thể, nguồn rác thải phát sinh tại Bệnh viện Đa khoa Cà Mau.
Khoảng 600 kg mỗi ngày.
Các cơ sở y tế trên địa bàn thành phố Cà Mau khoảng 300 kg mỗi ngày.
Và các bệnh viện giải chiến số 2, số 3 và số 5.
Phát sinh lượng rác thải từ 600 kg đến 1 tấn mỗi ngày.
Tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Cà Mau.
Hiện còn hơn 10 tấn rác thải y tế đang nằm chờ xử lý.
Bệnh viện đã vận hành tối đa công suất hai lò đốt rác.
Nhưng vẫn không thể xử lý hết lượng rác thải y tế trong ngày.
Tình trạng ủng ứ rác thải cũng xảy ra tại các cơ sở y tế tuyến huyện.
Trước thực trạng trên, Ubnd tỉnh Cà Mau đã giao cơ quan chức năng.
Thực hiện khẩn cấp việc nâng cấp sửa chữa năm lò đốt rác.
Tại các bệnh viện đa khoa tuyến huyện.
Đồng thời xây dựng mới hai lò đốt rác, tổng công suất xử lý 150 kg rác mỗi giờ.
Tại Bệnh viện Đa khoa Cà Mau và Bệnh viện Đa khoa huyện Ngọc Hiển.
Thời gian hoàn thành việc sửa chữa xây mới các công trình lò đốt rác nêu trên.
Trước ngày 13 tháng 12, tổng kinh phí hơn 6 tỷ đồng.
Công an thành phố Thuận An của tỉnh Bình Dương đang làm rõ nguyên nhân.
Của vụ mâu thuẫn khiến cho một người bị đâm trọng thương.
Xảy ra trên đường D1 phường An Thạnh.
Khoảng 14 h ngày 30 tháng 11, tại khu vực trước cổng một công ty.
Trên đường D1 phường An Thạnh, người đàn ông trung niên bán trái cây dạo.
Xảy ra mâu thuẫn với một nhóm người khác, sau đó lao vào đánh nhau.
Người đàn ông bán trái cây chạy một đoạn thì bị đối thủ đâm gục tại chỗ.
Sau khi gây án, nhóm đối tượng đã nhanh chóng lên xe bỏ đi.
Nạn nhân sau đó được chuyển đi cấp cứu.
Theo một số nhân chứng, thời gian gần đây, khu vực hiện trường xảy ra vụ việc.
Thường xuyên tranh cãi tranh giành chỗ bán trái cây.
Hiện công an đã lấy lời khai những người liên quan để xử lý vụ việc theo quy định. Và thưa quý.
Ngày 30 tháng 11, Công an phường Tây Thạnh, quận Tân Phú, tp Hcm.
Đang điều tra làm rõ vụ trộm xe gắn máy xảy ra tại một cửa hàng bán quần áo trên địa bàn.
Theo nạn nhân và camera an ninh ghi lại, hai thanh niên chở nhau trên xe máy.
Đến trước căn nhà cũng là cửa hàng bán quần áo trên đường Nguyễn Hữu Dật.
Phường Tây Thạnh, quận Tân Phú, tp hcm, nơi nam nhân viên làm việc.
Lúc này một người đứng bên ngoài cảnh giới, người còn lại tiếp cận các xe máy dựng trước cửa hàng.
Chỉ trong chưa đầy 30 giây, đối tượng đã bẻ khóa chiếc xe của năm nhân viên.
Trị giá gần 40 triệu đồng rồi cùng đồng bọn tẩu thoát.
Toàn bộ vụ trộm xe máy được camera ghi lại.
Nạn nhân đã trình báo công an.
Liên quan vụ trộm, công an phường Tây Thạnh, quận Tân Phú cho biết.
Đã tiếp nhận tin trình báo của nạn nhân và lập hồ sơ truy xét làm rõ.
Trước đó, Công an tp Hcm thông tin, một tháng qua toàn thành phố xảy ra 233 vụ trộm.
Trong đó cứ 3 vụ thì có tới 2 vụ là trộm xe gắn máy.
Xin được chuyển sang một thông tin khác.
Thưa quý vị, thành phố Hồ Chí Minh hiện đang có hàng chục chung cư đã đi vào sử dụng từ lâu.
Nhưng chưa được nghiệm thu phòng cháy chữa cháy.
Mặc dù đã nhiều lần bị xử phạt vi phạm hành chính.
Thế nhưng chủ đầu tư các chung cư này vẫn chây ì, cố tình không khắc phục.
Và gây ra nỗi bất an về hiểm họa cháy nổ cho hàng vạn cư dân đang sinh sống bên trong.
Nằm tại phường Phước Long A, tp Thủ Đức, tp Hcm.
trung cư cao óc xếp
Ốc xanh này dù đã đi vào hoạt động gần 12 năm nay.
Tuy nhiên, các hệ thống phòng cháy chữa cháy tại đây vẫn chưa hoàn thiện để đưa vào vận hành.
Tại các tủ chữa cháy chưa bố trí vòi, hệ thống báo cháy chưa trang bị bình chữa cháy như thế này.
Lo lắng về hiểm họa cháy nổ cho bản thân và gia đình.
Nhiều cư dân đã bỏ tiền ra để tự trang bị các trang thiết bị phòng cháy chữa cháy.
Dự án này cái ban đầu là chủ đầu tư nó đã bỏ rồi.
Nhưng mà cư dân ở đây tự bỏ tiền ra để thuê.

Công vào làm để hoàn thiện luôn.
Cho nên về cái phòng cháy chữa cháy của cái giai đoạn ở đây.
Hiện tại nó chỉ ở cái mức độ giống như ngày xưa là của cái giai đoạn 1 thôi.
Nhưng mà theo cái thông tư mới của cái phòng cháy chữa cháy.
Hiện tại là cái bên trong của căn hộ nó phải có cái bố trí về cái hệ thống chữa cháy.
Phòng cháy chữa cháy.
Hiện tại là chung cư này là chưa có.
Từ khi đi vào hoạt động đến nay.
Chung cư cao ốc xanh đã được kiểm tra 21 lần về phòng cháy chữa cháy.
thì cả hai mươi một lần đều bị lập biên bản
thì cả hai mươi một lần đều bị lập biên bản
Và xử phạt hành chính với tổng số tiền hơn 100 triệu đồng.
Dù liên tục bị xử phạt.
Thế nhưng chủ đầu tư vẫn không có bất kỳ động thái nào mang tính khắc phục.
Chính sự chây ý và thiếu trách nhiệm của chủ đầu tư.
Mà 12 năm qua, hàng trăm cư dân phải sống trong cảnh nơm nớp lo sợ.
Thì bây giờ cũng biết là không quan tâm.
Nhưng mà khó khăn thì đành phải chịu thôi.
Khó khăn không có nơi ở.
Mà làm công nhân thì một tháng được có mấy triệu.
Mà đi đóng tiền nhà trọ thì khó khăn.
Nhà mình ở đây tại sao mình không về mình ở?
Nên cũng đỡ tốn được cái tiền đó.
Nhưng chỉ cũng muốn mong rằng là có được cái phòng cháy chữa cháy.
Thì nó an tâm, an toàn cho bà con hơn.
Thực tế ra thì ít tiền mới ở đây.
Chứ còn nhiều tiền thì chắc cũng không dám ở đây.
Và rất là nhiều người đã di chuyển đi.
Bán rẻ để đi.
Thành phố Hồ Chí Minh hiện có hàng loạt các chung cư 6B.
The XT City, huyện Bình Chánh, chung cư Lai Ca quận 5, Khang Gia quận Gò Vấp.
Tất cả đều có điểm chung là cho dân vào ở từ lâu.
Nhưng đến nay chưa đủ điều kiện nghiệm thu.

phòng trái trở trái
Minh đã ban hành nhiều văn bản hướng dẫn kiểm tra.
Yêu cầu chủ đầu tư hoàn thiện hệ thống phòng cháy chữa cháy.
Tuy nhiên, một số nơi vẫn cố tình tái phạm.
Xem thường tính mạng, sự an nguy của cư dân.
Tình trạng chung cư chưa được nghiệm thu mà đi hoạt động.
Thì lực lượng phòng cháy chữa cháy Thành phố Hồ Chí Minh.
Đang tích cực tham mưu cho Ủy ban nhân dân thành phố.
Để có các biện pháp xử lý.
Và cũng sẽ sớm giải quyết những tình trạng này.
Cháy nổ ở chung cư, nhà cao tầng thường.
Để lại hậu quả nghiêm trọng.
Do vậy, nếu không có những biện pháp xử lý.
Chế tài mạnh, đủ sức răn đe với các chủ đầu tư.
Không chấp hành và tuân thủ pháp luật.
Thì người dân vẫn còn nhiều nỗi bất an.
Khi sống tại đây.
Tiếp tục chương trình với những tin tức về giao thông đáng chú ý.
Liên quan đến đề xuất của Bộ Y tế.
Đề nghị Chính phủ xem xét chỉ đạo.
Tạm dừng tổ chức các chuyến bay quốc tế.
Đến và đi từ các quốc gia châu Phi.
Trước lo ngại biến chủng Omicron.
Cục Hàng không Việt Nam hoàn toàn đồng thuận.
Lãnh đạo Cục Hàng không Việt Nam cho biết.
Với các chuyến bay quốc tế đưa người nhập cảnh vào Việt Nam.
Ngoài chuyến bay thí điểm đưa khách du lịch.
Đến 5 địa phương gồm Đà Nẵng, Quảng Ninh, Quảng Nam, Khánh Hòa và Kiên Giang.
Các chuyến đưa công dân Việt Nam về nước.
Theo hình thức khách tự trả chi phí cách ly trọn gói.
Chuyến bay combo nếu muốn thực hiện.
Đều phải nhận được sự đồng ý của năm bộ.
Gồm ngoại giao, y tế, giao thông vận tải, quốc phòng và công an.
Theo thông tin từ Bộ Y tế.
Qua giám sát dịch tễ.
Hiện Việt Nam chưa ghi nhận trường hợp nhiễm biến chủng Omicron.
Di chuyển cắt qua các tuyến quốc lộ là đặc biệt nguy hiểm.
Đòi hỏi sự quan sát kỹ lưỡng.
Và luôn trong trạng thái đề phòng các tình huống xấu có thể xảy ra.
Đoạn clip ngay sau đây sẽ cho quý vị và các bạn thấy.
Mức độ nguy hiểm của những tình huống này.
chỉ một va chạm nhỏ nhưng đã cướp đi sinh mạng của một con người
Lộ trình hết tháng 6 năm nay.
Tất cả xe kinh doanh vận tải đã phải lắp đặt camera giám sát.
Tuy nhiên, do ảnh hưởng tiêu cực của dịch bệnh.
Nên thời hạn này đã phải lùi đến ngày 31 tháng 12.
Và mới đây lần thứ hai.
Hiệp hội Vận tải tp Hà Nội lại tiếp tục kiến nghị chính phủ.
Lùi thời hạn xử phạt xe kinh doanh vận tải.
Chưa lắp camera giám.
Sát trên phương tiện ra sau ngày 31 tháng 12.
Suốt 6 tháng nay, các doanh nghiệp vận tải hoạt động rất khó khăn.
Thậm chí là không hoạt động.
Bởi vậy không có doanh thu để chi thường xuyên.
Gặp rất nhiều khó khăn trong sản xuất.
Và đang trên đà khôi phục lại hoạt động trong trạng thái bình thường mới.
Qua đó, việc giảm bớt các điều kiện kinh doanh.
Đóng vai trò quan trọng trong việc giúp các doanh nghiệp.
Vực lại hoạt động sản xuất qua thời kỳ khó khăn.
Việc lùi thời hạn xử phạt quy định bắt buộc lắp camera trên xe.
Sẽ giúp doanh nghiệp tiết kiệm được một khoản chi phí không nhỏ.
Đặc biệt là đối với các doanh nghiệp có số lượng phương tiện lớn.
Hiệp hội Vận tải hành khách công cộng Hà Nội.
Mới đây có văn bản kiến nghị UBND tp Hà Nội.
Xem xét ưu tiên triển khai 14 tuyến đường dành riêng cho xe buýt.
Xung quanh đề xuất này.
Đang có rất nhiều luồng ý kiến trái chiều.
Từ phía dư luận xã hội và các chuyên gia giao thông.
Đặc biệt là khi những cân nhắc.
Xung quanh bài học của xe buýt nhanh BRT vẫn còn đó.
Mặc dù cũng từng nhận được sự ủng hộ mạnh mẽ từ phía người dân.
Và được kỳ vọng như một giải pháp hiệu quả.
Cho vận tải công cộng tại các tuyến trục hướng tâm.
Thế nhưng đứa con cưng BRT.
Với nhiều đặc quyền đặc lợi về hạ tầng.
Về phương thức vận hành.
Lại cho thấy sự kém cỏi của mình.
Khi hoạt động kém hiệu quả nhiều năm qua.
Để rồi giờ đây.
Cứ khi nhắc đến làn đường ưu tiên cho xe buýt.
Người ta lại nhớ đến BRT.
Nhớ đến những tuyến đường bị chiếm mất 1/3.
Để phục vụ cho những chuyến xe vắng khách.
Và tâm lý dè chừng của người dân.
Đối với những đề xuất ưu tiên.
Cho vận tải công cộng của thành phố Hà Nội.
Là điều không quá khó hiểu.
Thế nhưng theo đơn vị trực tiếp đề xuất phương án.
mười bốn tuyến dành riêng cho xe buýt
Thì lại cho rằng.
Đây không phải là mô hình BRT.
Đơn giản nó chỉ là làn đường ưu tiên cho xe buýt.
Ở những đoạn tuyến nhất định có đủ điều kiện triển khai.
Rất nhiều người kêu nếu như làm như vậy.
Đầu tiên sẽ có nhiều người có ý kiến lắm.
Tại vì chúng ta là nhà lãnh đạo.
Ta phải nghĩ lâu dài.
Cần phải có những cái đường dành riêng đó.
đây không phải là đường nhanh
Mà đường dành riêng cho xe buýt.
Những đường có mặt cắt ở từng lạch chiều.
Trên 9 mét là ta có thể làm.
Dành riêng cho xe buýt.
Để rừng dành riêng.
Không phải toàn tuyến.
Từ A đến B.
Không phải là từ Lát Bát đi nhổn.
Mà là đoạn nào làm được ta mở làm.
Không mở được, làm được thì ta đóng lại.
Theo các chuyên gia giao thông.
Thì giải pháp này là hợp lý.
Tuy nhiên cần điều chỉnh phù hợp.
Với điều kiện hạ tầng giao thông của Hà Nội.
Đặc biệt tránh việc áp dụng dập khuôn mô hình quốc tế.
Vào Việt Nam.
Để rồi đi lại vết xe đổ của BRT trước đây.
Nếu mà chúng ta.
Bê một cái chính sách.
Một cái mô hình rập khuôn ở nước ngoài vào nước mình.
Là không bao giờ thành công cả.
Trong cái điều kiện kinh tế nước ta.
Chúng ta phải giải quyết.
Cái công tác quy hoạch và điều định hướng phát triển.
Về nói chung về.
Đặc biệt là về giao thông.
Nó không thể giống người ta được.
Với điều kiện Hà Nội.
Về giao thông hỗn hợp như thế này.
Chúng ta nên tổ chức các cái tuyến.
Xe buýt ưu tiên.
Thì hợp lý hơn.
Ưu tiên cho các làn đường xe chạy.
Và ưu tiên cho các cái xe đó.
Tại các nút giao thông.
Và những vị trí mà ùn tắc.
Để cho các xe buýt đó.
Nó có thể là.
Đi qua được những cái vị trí ùn tắc nhanh hơn.
Các chuyên gia giao thông cũng lưu ý.
Việc triển khai làn ưu tiên cho xe buýt.
Cần được thí điểm ở một số tuyến.
Tránh áp dụng đại trà 14 tuyến một lúc.
Cần khảo sát lưu lượng phương tiện thật kỹ.
Trước khi áp dụng mô hình này vào một tuyến cụ thể.
Đồng thời thành hay bại của mô hình này.
Phụ thuộc rất nhiều vào ý thức.
Và sự ủng hộ của người tham gia giao thông.
Câu chuyện BRT là minh chứng rõ ràng nhất.
Có làn đường ưu tiên.
Nhưng người dân có chấp nhận ưu tiên hay không?
Lại là câu chuyện khác.
Thưa quý vị, gần 10 năm gắn bó với đội cảnh sát.
Điều tra tội phạm về trật tự xã hội.
Công an huyện Ứng Hòa, thành phố Hà Nội.
Thượng úy Nguyễn Phương Thảo đã tham gia điều tra.
Khám phá hàng trăm vụ án lớn nhỏ.
Không chỉ bản lĩnh trong công tác chuyên môn.
Thượng úy Thảo còn để lại nhiều ấn tượng.
Với vai trò thủ lĩnh đoàn và phong trào thanh niên.
Sôi nổi hoạt động đoàn.
Những sáng kiến của Phương Thảo đã giúp.
Mỗi cán bộ chiến sĩ, đoàn viên thanh niên.
Trong đơn vị thấy rõ hơn được trách nhiệm.
Của mình trong công tác cộng đồng.
Đồng thời lan tỏa nhiều hơn hình ảnh.
Của người cán bộ chiến sĩ công an trong mùa dịch.
Ngày 10 tháng 11 năm 2021.
Tại vùng quê yên bình xã Hòa Xá.
Huyện Ứng Hòa, Hà Nội.
Xảy ra vụ cướp tài sản.
Gây hoang mang dư luận.
Đối tượng đã dùng dao khống chế.
Nữ nhân viên bán hàng tại một cửa hàng điện thoại.
Rồi lấy đi hơn 51 triệu đồng.
Bằng tinh thần trách nhiệm và kinh nghiệm phá án.
Thượng úy Nguyễn Phương Thảo cùng đồng đội.
Đã nhanh chóng bắt giữ được kẻ gây án.
Sau 72 giờ đồng hồ.
Điều tra hình sự.
Vốn là công việc khó khăn và đầy nguy hiểm.
Đối với phụ nữ càng đòi hỏi bản lĩnh.
Và tình yêu nghề.
Gần 10 năm gắn bó với đội cảnh sát điều tra tội phạm.
Về hình sự.
Điều để Thượng úy Nguyễn Phương Thảo say mê với đánh án.
Đó là được học tập từ thực tiễn.
Từ kinh nghiệm của những đàn anh đi trước.
Và từ chính sự mong đợi của nhân dân.
Khi là một chiến sĩ cảnh sát hình sự.
Đồng thời lại còn là bí thư của đoàn thanh niên.
Thì đối với nam giới thì cũng đã là khó rồi.
Đây tôi lại là nữ giới.
Thì chúng tôi càng phải cố gắng nhiều hơn.
Và khi mà.
Để làm tốt.
Các cái công việc và nhiệm vụ.
Mà cấp trên giao.
Thì đòi hỏi thì tôi phải có những các cái.
Cố gắng vượt bậc hơn nữa.
Đồng thời nữa thì bản thân tôi.
Cũng rất thấm nhuần các cái tư tưởng.
Của Bác Hồ dạy đó là.
Là tuổi trẻ.
Phải cống hiến, phải học tập thật nhiều.
Thì khi đó mình mới có thể.
Làm công tác đoàn này.
Mang lại cái kết quả và hiệu quả tốt nhất.
Đấy, đối với một.
Phái nữ mà tham gia hình sự.
Thì phải sẽ là vất vả hơn.
Nhưng ngược lại thì có những cái yếu tố.
Cần phải hóa trang, cần phải.
Xâm nhập thực tế.
Để nắm thông tin để truy bắt đối tượng.
Thì đồng chí Thảo làm rất tốt.
Ngoài ra thì cái khó khăn.
Đồng chí là.
Nhưng mà lại phải gánh vác những cái công việc.
Mà có khi những cái nhiệm vụ.
Có thể là vượt ngoài.
Cái tầm khả năng của người phụ nữ.
Nhưng đồng chí cũng.
Rất là nhiệt huyết và cũng rất yêu nghề.
Do vậy thì bằng những cái.
Nhiệt huyết như thế, đồng chí.
Đã đẩy mình lên.
Ở một cái tầm cao.
Và cái năng lực sở trường của mình được phát huy.
Gần dân, sát dân.
Nắm bắt tình hình trong nhân dân.
Không chỉ là bí quyết để Thượng úy Thảo.
Điều tra khám phá nhanh.
Mà còn cho Thảo nhiều ý tưởng.
Để xây dựng thế trận an ninh nhân dân vững chắc.
Trong những ngày người dân thôn Phú Yên.
Xã Viên An bị cách ly y tế.
Không thể thu hoạch lúa và hoa màu đã chín.
Thượng úy Thảo đã nhanh chóng.
Đề xuất ban chỉ huy công an huyện.
Huy động đoàn viên, thanh niên.
Giúp đỡ nhân dân gặt lúa.
Chỉ trong 2 ngày.
Gần 40 mẫu ruộng đã được các đoàn thể hoàn thành.
Thu hoạch hơn 70 tấn lúa cho bà con.
Quá trình mà chúng tôi tuần tra kiểm soát.
Dịch bệnh Covid 19 trên địa bàn.
Thì cũng thấy những cái khó khăn.
Của quần chúng nhân dân.
Và từ đó bản thân tôi đã nảy sinh ra những các cái ý định, đã nảy ra.
Những các cái ý định.
Về giúp đỡ người dân.
Vì vậy là chúng tôi đã lên chương trình.
Và báo cáo xin ý kiến Đảng ủy lãnh đạo đơn vị.
Và đã được sự đồng ý.

nên là anh em tôi rất là hào hứng
Và triển khai thực hiện rất là hiệu quả.
Qua những cái việc làm đó thì chúng tôi đã được.
Quần chúng nhân dân rất là ghi nhận.
Và đánh giá cao.
Đồng thời là khi mà làm cái việc đó.
Thì cảm thấy rất là gần nhân dân.
Và cũng rất là gần gũi.
Bởi vì làm sao dân họ tin mình.
Thì là mình có thể.
Đồng lòng để vượt qua tất cả.
Không những vậy.
Để tăng cường công tác phòng chống dịch.
Thượng úy Thảo và đoàn viên thanh niên huyện Ứng Hòa.
Còn có sáng kiến xây dựng clip tuyên truyền.
Hướng dẫn về cách phòng ngừa dịch bệnh covid.
Nhất là về chuyên môn công việc.
Thì đồng chí Thạo là trong công việc này.
Rất là nhiệt tình, chu đáo.
Và luôn có những cái sự sáng tạo nhất định.
Có những vụ việc thì ban chỉ huy đội.
Giao riêng cho đồng chí Thảo.
Nó sẽ phù hợp với cái yêu cầu nghiệp vụ hơn.
Và đồng chí Thảo thì rất nhiệt huyết.
Và đã hoàn thành tốt các nhiệm vụ đề ra.
Còn về đời thường thì.
Trong.
sinh hoạt đời thường
Thứ nhất là trong sinh hoạt đoàn.
Thì đồng chí Thảo rất nhiệt tình.
Năng nổ và nhiệt huyết.
Và có nhiều tham mưu.
Cả công tác đoàn, hoạt động đoàn rất là tốt.
Và được rất nhiều đơn vị đánh giá cao.
Sống gần dân để hiểu dân.
Và dân hiểu mình.
Từ đó nhân dân tin tưởng.
và trở thành cánh tay nối dài đắc lực trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc. Đó là mục tiêu mà Thượng úy Nguyễn Phương Thảo và.
đắc lực trong công trò đoàn dân
Đang thực hiện. Vâng, những hình ảnh.
Đẹp của cán bộ chiến sĩ.
nguyễn thường thảo và các cán bộ chiến sĩ
đoàn viên thanh niên
Sáng nay. Cảm ơn quý vị.
Các bạn đã dành.